Ngày 17 tháng 2, một đám cháy đã xảy ra tại núi Minh Đạm thuộc khu vực đèo Nước Ngọt, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đám cháy đã tạm thời được khống chế nhưng vẫn có nguy cơ bùng phát do gió đang thổi mạnh.
Người đã được huy động để khống chế đám cháy và phải đến 19 giờ cùng ngày đám cháy mới được dập tắt.
Núi Minh Đạm hiện đang được cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Năm 2019 tại đây đã từng xảy ra cháy và phải mất nhiều ngày mới dập tắt được hoàn toàn.